Nguyễn Thị Thỏa, hiệu trưởng trường mầm non xã Phượng Dực, tự ý cho 24 giáo viên nhân viên nghỉ dài hạn nhưng vẫn chi trả lương.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thỏa, sinh năm 1970.
Trú tại xã Phượng Dực, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 9 năm 2023, Nguyễn Thị Thỏa với vai trò là hiệu trưởng trường mầm non xã Phượng Dực.
Đã tự ý cho 24 giáo viên nhân viên nghỉ dài hạn thuộc trường hợp nghỉ thỏa thuận không lương, trung bình từ 2 đến 66 tháng.
Nhưng vẫn chỉ đạo kế toán chấm công lập bảng lương, chi trả lương qua tài khoản cho giáo viên và nhân viên như đi làm bình thường.
Sau đó Nguyễn Thị Thỏa yêu cầu các giáo viên nhân viên này chuyển lại tiền cho nhà trường để chi tiêu trái quy định.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với số tiền gần 650 triệu đồng.